các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Biện pháp kiểm soát và cảnh báo sự lây lan của dịch bệnh.
Ngày 21 tháng 9, Tết Trung Thu cũng đồng thời là ngày đầu tiên Hà Nội nới lỏng giãn cách.
Sau 2 tháng siết chặt quy định về phòng chống dịch Covid-19.
Theo ghi nhận của phóng viên, các con đường hướng về trung tâm thành phố trong đêm 21 tháng 9.
Tràn ngập người và xe, cảnh tượng ùn tắc cũng kéo dài trên nhiều tuyến phố.
Khó trách người dân.
Phó giáo sư Hùng giải thích, thực tế tại Hà Nội cho thấy.
Chúng ta vẫn chưa thể hoàn toàn kiểm soát được F ngoài cộng đồng.
Trong khi đó, hầu hết người dân mới chỉ được tiêm một mũi vaccine covid mười chín.
Trẻ em, người dưới 18 tuổi cũng chưa được tiêm chủng.
Do đó, vị chuyên gia này cho rằng việc người dân đổ ra đường đêm trung thu.
Thậm chí tổ chức ăn uống đông người, vi phạm quy định giãn cách của thủ đô.
Trong thời điểm này là rất nguy hiểm.
Những hoạt động tụ tập đông người tự phát thuộc về ý thức của người dân.
Chính quyền cần có sự kiểm tra, giám sát và xử phạt các hành vi vi phạm.
Tuy nhiên, trong trường hợp hàng vạn người Hà Nội đổ ra đường.
Trong đêm Trung thu vừa diễn ra.
Chúng ta sẽ không có cách nào để xử phạt được.
Phó giáo sư Hùng cho rằng thành phố cũng không thể trách người dân.
Bởi chính quyền cần có những biện pháp chủ động kiểm soát dịch.
Cảnh báo từ trước thay vì để tới lúc biến cố xảy ra mới nghĩ đến nguy cơ.
Hà Nội chỉ đang nới lỏng từ việc áp dụng chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Xuống chỉ thị số 15.
Do đó, chúng ta cần có những biện pháp kiểm soát mở rộng.
Tránh tâm lý chủ quan gây mất an toàn trong cộng đồng.
Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội nhận định như vậy. Giải.
Pháp nới lỏng từng bước. Theo với giáo sư Hùng, Hà Nội ở thời điểm này cần có chính sách nới lỏng từng bước rõ ràng.
Và đưa ra biện pháp mở rộng hoạt động kinh doanh, sản xuất cụ thể dựa trên những căn cứ khoa học.
Những khu vực ít nguy cơ, người có nguy cơ thấp cần được ưu tiên dỡ bỏ giãn cách trước.
Thành phố cũng cần tránh tình trạng nới lỏng theo hình thức yêu cầu thủ tục hành chính không cần thiết.
Ông Hùng lấy ví dụ thành phố có thể tạo điều kiện cho những người đã được tiêm đủ hai mũi vaccine.
Hoặc trường hợp từng mắc Covid-19 khỏi bệnh.
Người có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 hoạt động ở địa điểm ngoài trời trước.
Chúng ta hoàn toàn có thể quản lý việc đó bằng thẻ cập nhật trên sổ sức khỏe điện tử.
Mà không cần xin xác nhận của phường xã.
Trong khi đó, những trường hợp chưa đáp ứng được điều kiện nói trên.
Buộc phải có kết quả xét nghiệm để vào làm việc và hoạt động tại khu vực có nguy cơ.
Ngược lại, ở khu vực nguy cơ thấp, những người này có thể đi lại, hoạt động bình thường.
Nhằm đảm bảo nhu cầu thiết yếu.
Việc làm này cũng tương tự nhân viên y tế khi tham gia chống dịch tại khu vực nguy cơ cao.
Phải đảm bảo tiêm đủ hai mũi vaccine trước đó.
Tuy nhiên, ông cũng lưu ý Hà Nội cần tránh tình trạng kiểm soát quá cứng nhắc.
Yêu cầu thủ tục hành chính không cần thiết trong bối cảnh thành phố nới lỏng giãn cách.
Ông Hùng nêu một số ví dụ về người dân tập thể dục, nông dân làm ruộng.
Sẽ không cần yêu cầu thủ tục quá nhiều.
Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội kết luận rằng.
Trong tình hình hiện nay, bản thân người dân vẫn cần chủ động tuân thủ thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Để phòng tránh lây nhiễm SARS-CoV-2, gây nguy cơ bùng phát dịch thiếu kiểm soát.
Đồng thời, chính quyền thành phố cũng phải có trách nhiệm giám sát.
Không để xảy ra những tình huống đáng tiếc như vừa qua.
Chỉ khi quản lý tốt người có nguy cơ thấp gây lây lan dịch bệnh.
Chúng ta mới có thể chủ động mở rộng nới lỏng giãn cách.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo